Tối ngày 12 tháng 4, tại nhà thi đấu thể dục thể thao tỉnh Đắk Lắk, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với Liên đoàn Quyền Anh Việt Nam tổ chức lễ khai mạc giải vô địch boxing các đội mạnh toàn quốc năm 2024.
Đây là dịp để kiểm tra trình độ, khả năng thi đấu của lực lượng vận động viên boxing các tỉnh thành ngành trên toàn quốc.
Qua đó phát hiện, tuyển chọn các vận động viên xuất sắc vào đội tuyển quốc gia để bồi dưỡng, đào tạo, tham dự các giải quốc tế.
Giải quy tụ hơn 350 võ sĩ của 38 đơn vị trong cả nước, trên các bộ huy chương dành cho các nhóm tuổi.
Trẻ từ 17 đến 18 tuổi và nhóm trưởng thành từ 19 đến 40 tuổi.
Trong đó, ở nhóm trẻ, thi đấu nam có 14 hạng cân, còn nữ có 11 hạng cân.
Ở nhóm trưởng thành, nam có 14 hạng cân, còn nữ có 13 hạng cân.
Các võ sĩ sẽ thi đấu trên hai sàn đài cùng một lúc, thay vì chỉ thi đấu trên một sàn đài duy nhất như các giải đấu trước đây.
Đây là một trong những bước tiến.
Trong kế hoạch nâng cấp các giải boxing quốc gia để tiệm cận với chuẩn các giải thi đấu quốc tế.
Giúp các võ sĩ có cơ hội làm quen và trải nghiệm với thể thức thi đấu quốc tế.
Giải sẽ kéo dài đến hết ngày 16 tháng 4.